Ngày 6 tháng 6, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp cùng với Công an tỉnh Bình Thuận.
Công an tp Hcm bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thảo, tức Thảo Lùi, 59 tuổi.
Ngụ tại tỉnh Bình Thuận khi đang lẫn trốn tại tp hcm.
Trước đó, ngày 3 tháng 6, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nhà của Nguyễn Văn Thảo tại thành phố Phan Thiết.
Thông tin ban đầu, ngoài việc bị tố cáo về hành vi hủy hoại tài sản.
Lấn chiếm đất đai, đối tượng Thảo còn liên quan đến đường dây mua bán ma túy.
mà Công an tỉnh Bình Thuận vừa lập chuyên án triệt phá.
Mới đây, ngày 2 tháng 6, Công an tỉnh Bình Thuận đã bắt giữ 4 thanh niên.
Thu giữ khoảng 0,6 kg ma túy các loại, gồm ma túy đá, thuốc lắc và ketamin.
Đây là đường dây, trong đó có đàn em của Thảo, đưa ma túy về thị xã La Gi và Phan Thiết tiêu thụ.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra.
Qua công tác nghiệp vụ, Công an quận Bình Tân, tp Hcm.
Phát hiện ổ nhóm hoạt động trên địa bàn có dấu hiệu mua bán ma túy và súng đạn.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự và công an các địa bàn khác.
Phá và bắt giữ 7 đối tượng về các hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, vũ khí quân dụng.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ Ngô Văn Hùng,
Tuổi, quận Bình Tân, tại một khách sạn ở phường Bình Hưng Hòa B.
Trong quá trình bắt giữ, phát hiện Hùng đang mang theo ma túy.
Hùng khai nhận mua ma túy từ Nguyễn Văn Dung, 56 tuổi, quận Tân Bình, với giá 5 triệu đồng.
Sau đó mang đi giao cho Phạm Nam Bắc Trung, 27 tuổi, quận Bình Tân để bán và kiếm lời.
Dựa trên lời khai của các đối tượng, công an đã bắt giữ Trung, Tâm và Nhung.
Và thu giữ thêm một gói ni lông chứa ma túy.
Tại cơ quan công an, Tâm đã khai rằng vào cuối năm 2022, thông qua Đổng Hoàng Trung Hiếu,
Tuổi, quận Bình Tân. Tâm đã được giới thiệu với một người tên là Bin.
Nguồn gốc và thông tin cá nhân chưa rõ.
Quê ở Kiên Giang, để mua một khẩu súng K59 và 4 viên đạn với giá 40 triệu đồng.
Sau đó, Tâm đã bán khẩu súng này cho Bùi Anh Hoàng với giá 40 triệu đồng.
Một thời gian sau đó, Hoàng yêu cầu Tâm mua lại khẩu súng K59 và 8 viên đạn.
Với giá 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, trước khi giao dịch được tiến hành, Tâm đã bị cảnh sát bắt giữ.
Vào ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân đã bắt quả tang Hiếu.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiếu đã thừa nhận đã giới thiệu pin để bán khẩu súng K59 và 4 viên đạn cho Tâm.
và được hưởng hoa hồng 5 triệu đồng.
Dựa trên lời khai của Hiếu, cảnh sát đã xác định Bin thực chất là Lê Anh Kiệt.
và đưa Kiệt về trụ sở để điều tra.
Kiệt thừa nhận đã bán khẩu súng K59 cho Hiếu.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Hóc Môn.
Để bắt giữ Bùi Anh Hoàng. Thực hiện khám xét tại nơi Hoàng ở.
Và thu giữ được khẩu súng K59, hộp đạn và 8 viên đạn.
Công an, Hoàng thừa nhận đã mua lại khẩu súng K59 của Tâm, tuy nhiên chuẩn bị bán lại cho Tâm thì bị cảnh sát bắt giữ.
Liên quan đến vụ nhóm thanh niên nổ súng vào khu vực dân cư diễn ra trên địa bàn.
Của huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh vào đêm ngày 19 tháng 4.
Ngày 6 tháng 6, Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm cho biết đang hoàn tất hồ sơ.
Khởi tố những người có liên quan đến vụ việc để xử lý.
Vào đêm 19 tháng 4, nhóm thanh niên chở nhau trên xe máy cầm hung khí.
Chạy vào đường Trần Văn Dầu, ấp 5 xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Sau đó hai người này xuống xe cầm súng bắn nhiều phát vào hàng rào tôn của một căn nhà rồi rời đi.
Sự việc diễn ra khoảng một phút được camera an ninh ghi lại.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhiều người liên quan và thu giữ hơn 10 vỏ đạn.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn đất đai và không có ai bị thương trong vụ việc trên.
Vào cuộc điều tra, công an đã bắt giữ được một số đối tượng liên quan và đang truy bắt những đối tượng còn lại.
Rạng sáng ngày 6 tháng 6, Phòng Cảnh sát Đường Thủy Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Đường Thủy.
Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ ba phương tiện hoạt động khai thác cát trái phép.
Thời điểm trên, tổ công tác phát hiện nhóm 5 đối tượng điều khiển ba phương tiện đang hoạt động khai thác cát trái phép.
Khi thấy công an, các đối tượng chống đối người thi hành công vụ và tăng ga bỏ chạy.
Một số khác tự đánh chìm phương tiện rồi nhảy xuống sông bỏ trốn.
Cuộc truy đuổi diễn ra quyết liệt.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày thì công an tạm giữ được 5 đối tượng, ba ghe gỗ cùng tăng vật gần 30 mét khối cát.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Đối tượng Nguyễn Thanh Sơn sinh năm 1982 có nhiệm vụ lặn, đưa ống bơm hút cát vào vị trí.
Nguyễn Minh Phụng sinh năm 2002 có nhiệm vụ điều khiển máy bơm hút cát.
Hai đối tượng còn lại phụ trách lặn và trông coi máy bơm.
Riêng ghe mua cát do Nguyễn Minh Quang, sinh năm 1978, ngụ tỉnh Long An làm chủ.
Khi hai bên đang thực hiện hành vi bơm hút cát từ dưới sông lên phương tiện thì bị phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với ông Trần Minh Hùng, sinh năm 1965, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Đồng Nai.
Cùng lúc, ông Phan Văn Thanh sinh năm 1959, nguyên trưởng phòng tài chính kế hoạch trường Đại học Đồng Nai.
Cũng bị bắt giam để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Trước đó, Thanh tra tỉnh Đồng Nai xác định trường Đại học Đồng Nai dự toán số lượng sinh viên bình quân cao hơn thực tế tuyển sinh.
Dẫn đến được cấp dư ngân sách gần 30 tỷ đồng.
Trong đó năm 2018 cấp dư hơn 18 tỷ và năm 2019 hơn 11 tỷ đồng.
Đối với việc hạch.
Toán sổ sách thu chi năm 2018, trường Đại học Đồng Nai để ngoài sổ sách kế toán doanh thu hơn 37 tỷ đồng.
Dẫn đến giảm số tiền thuế phải nộp gần 700 triệu đồng.
Ngoài ra, việc nộp tiền mặt vào kho bạc không được thực hiện đúng quy định.
Các chứng tử thu chi chưa đảm bảo đầy đủ, sử dụng nguồn phí lệ phí để trả tiền công, tiền bồi dưỡng cho cán bộ không đúng quy định.
Đặc biệt, lãnh đạo trường Đại học Đồng Nai đã lập chứng từ chi quản lý cho các đối tác không có trong hợp đồng.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Trước các sai phạm trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị chuyển hồ sơ vụ việc đối với hành vi kê khai thiếu.
Để ngoài sổ sách kế toán doanh thu tính thuế số tiền hơn 37 tỷ đồng tại trường Đại học Đồng Nai.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra theo quy định.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý vụ án đúng quy định pháp luật.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra còn thi hành lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với các cá nhân có liên quan.
Hiện đang là giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục của nhà trường.
Liên quan đến sai phạm tại trường Đại học Đồng Nai năm 2021, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cách hết chức vụ trong Đảng.
Đã ban hành kỷ luật bằng hình thức cách hết chức vụ trong Đảng đối với ông Trần Minh Hùng.
Phó Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Đồng Nai.
Tháng 6 năm 2021, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã công bố quyết định kỷ luật cách chức hiệu trưởng đối với ông Trần Minh Hùng.
Vì đã để xảy ra nhiều sai phạm trong quản lý điều hành.
Ngoài ra, một số cán bộ liên quan khác cũng bị kỷ luật.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Phạm Huy Hoàng.
Sinh năm 1977, chú thành phố Vĩnh Long, nguyên giám đốc công ty thẩm định giá Tây Nam.
Cùng đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng vào năm 2015, thông qua hoạt động kinh doanh, Lâm Quế Mẫn sinh năm 1967, trú thành phố Hồ Chí Minh.
Đã quen biết với Lê Nguyễn Trần Huấn sinh năm 1969, chú thành phố Cần Thơ và Nguyễn Phạm Huy Hoàng.
Cả ba đã cấu kết để cùng nhau lo các thủ tục tham gia đấu giá mua dự án nhà máy Phương Thảo.
Trong khoảng thời gian này, Hoàng được bổ nhiệm có thời hạn giữ chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mekong 68.
Do trong quá trình đấu giá, công ty không có chức năng xử lý rác thải.
Nên ba bị can trên đã thành lập khống công ty môi trường xanh Mekong để tham gia đấu giá mua nhà máy Phương Thảo.
Các bị can gồm Lê Thành Quân, Trần Trọng Nhân và Lê Minh Truyền đã hỗ trợ các bị cáo trên làm chứng thư bảo lãnh.
Ngày 4 tháng 1 năm 2019, truyền đại diện công ty tham gia và trúng đấu giá mua dự án nhà máy Phương Thảo.
Với giá 152 tỷ 500 triệu đồng.
Trong thời gian này, do không có tiền cọc cho ngân hàng.
Nên Huấn, Hoàng, Mẫn bàn bạc bán phế liệu của nhà máy với số tiền gần 8 tỷ đồng.
Tiếp tục, Huấn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bán phế liệu cho công ty ngoài với số tiền 9 tỷ đồng.
Hiện Huấn và Mẫn đang bị tạm giam tại tỉnh Kiên Giang và thành phố Cần Thơ.
Để phục vụ điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Phiên tòa dự kiến xét xử trong 3 ngày, từ ngày 6 cho đến ngày 8 tháng 6 năm 2023.
Thưa quý vị, chỉ trong thời gian ngắn điều tra truy xét, công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Đã thu hồi tài sản tăng vật trị giá trên 400 triệu đồng trong một vụ trộm cắp xảy ra trước đó.
Sáng ngày 16 tháng 5, gia đình chị.
Trần Kim Lớn, ngụ ấp Tân Điền, xã Tân Duyệt, phát hiện phương tiện vỏ máy đậu mé dưới sông trước nhà.
Có tải trọng khoảng 20 tấn đã bị bọn trộm lấy mất.
Trị giá tài sản ước tính trên 400 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an huyện Đầm Dơi nhanh chóng điều tra.
Chưa đầy 24 tiếng đồng hồ sau, lực lượng đã xác định nhóm đối tượng do Võ Văn Liệt và Trần Văn Mến.
Chú huyện Phú Tân là thủ phạm.
Phát hiện bị vây bắt, dù hai đối tượng chống trả để tháo chạy nhưng cuối cùng cũng vẫn bị bắt.
Tại cơ quan, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngay trong đêm, lực lượng đã tiến hành thu hồi tăng vật đã bị chúng tháo rời và cất giấu tại nhiều nơi.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với ông Trần Minh Hùng.
Sinh năm 1965, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Đồng Nai.
Cùng lúc, ông Phan Văn Thanh sinh năm 1959, nguyên trưởng phòng tài chính kế hoạch trường Đại học Đồng Nai.
Cũng bị bắt giam để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Trước đó, Thanh tra tỉnh Đồng Nai xác định trường Đại học Đồng Nai dự toán số lượng sinh viên bình quân.
Cao hơn thực tế tuyển sinh, dẫn đến được cấp dư ngân sách gần 30 tỷ đồng.
Ngoài ra, việc nộp tiền mặt vào kho bạc không được thực hiện theo đúng quy định.
Đặc biệt, lãnh đạo trường Đại học Đồng Nai đã lập.
Chứng từ chi quản lý cho các đối tác không có trong hợp đồng với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Trước các sai phạm nêu trên thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị.
Chuyển hồ sơ vụ việc đối với hành vi kê khai thiếu để ngoài sổ sách kế toán doanh thu tính thuế.
Số tiền là hơn 37 tỷ đồng tại trường Đại học Đồng Nai cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành điều tra theo quy định.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố tài liệu, chứng cứ.
Để xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Và liên quan đến sai phạm tại trường Đại học Đồng Nai năm 2021.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã thi hành kỷ luật bằng hình thức cách hết tất cả các chức vụ.
Trong Đảng đối với ông Trần Minh Hùng, Phó Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Đồng Nai.
Tháng 6 năm 2021, thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã công bố quyết định kỷ luật.
Cách chức hiệu trưởng đối với ông Trần Minh Hùng vì đã để xảy ra nhiều sai phạm.
Trong quản lý điều hành. Ngoài ra, một số cán bộ liên quan khác cũng bị kỷ luật.
Ngày 5 tháng 6 năm 2023, Công an huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai đã phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Lào Cai kiểm tra xe ô tô tải thu giữ lô hàng hơn 3.200 kg thực phẩm bẩn.
Không rõ nguồn gốc tại địa bàn xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 5 tháng 6, tại khu vực tỉnh lộ 156B thuộc thôn.
An Thành, xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 34C.
Đang vận chuyển 180 bao tải xác rắn bên trong chứa 302 3.240 kg chân gà, tai lợn, chân lợn đông lạnh.
Đang trong quá trình phân hủy bốc mùi. Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là anh Vũ Văn Sơn.
Sinh năm 1987, trú tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng. Tổ công tác đã lập biên bản và đưa.
Toàn bộ phương tiện lô hàng về trụ sở công an huyện Bát Xát.
Cũng vào rạng sáng ngày 5 tháng 6 thì qua công tác nghiệp vụ và công tác tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Thủy đoàn 2, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã chủ trì.
Phối hợp với cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang.
Năm phương tiện có hành vi khai thác, vận chuyển khoáng sản trái phép và vi phạm các quy định.
Về trật tự an toàn giao thông thủy nội địa trên tuyến sông.
Cổ Chiên và sông Tiền, đoạn thuộc thành phố Vĩnh Long và huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Cụ thể, đoàn kiểm tra đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ 5 phương tiện với 10 người có hành vi.
Vi phạm, trong đó có hai phương tiện vi phạm khai thác vận chuyển cát sỏi trái phép và ba phương tiện.
Vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông tuyến thủy nội địa.
Thời điểm kiểm tra thì các thuyền viên trên phương tiện đều không xuất trình được giấy tờ phương tiện.
Và bằng cấp chứng chỉ chuyên môn. Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long đã ra.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ba chủ phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với số tiền là 68,5 triệu đồng. Riêng hai phương tiện khai thác cát trái phép đã được bàn giao.
Cho công an huyện Long Hồ và công an thành phố Vĩnh Long xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, miền Bắc hiện đang vào mùa nắng nóng và chợ truyền thống là nơi diễn ra các hoạt động giao thương.
Tập trung nhiều hàng hóa nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây cháy nổ nếu tiểu thương còn lơ là và công tác.
Phòng cháy chữa cháy chưa được quan tâm đúng mức. Chính vì vậy, việc nâng cao ý thức cho chính người.
Kinh doanh, khách đến chợ và các lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở là điều cần phải chú trọng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại chợ trung tâm thành phố Hà Giang của tỉnh Hà Giang.
Bình chữa cháy còn chưa được để đúng vị.
Trí dễ nhìn, dễ lấy, dễ thấy, thậm chí đã bị hỏng, hàng hóa lấn chiếm hành lang thoát nạn.
Khi cháy chợ xảy ra thì tiểu thương sẽ phải chịu thiệt hại nặng nề nhất. Thế nhưng trên thực tế.
Vẫn còn một bộ phận tiểu thương dù đã được tuyên truyền nhắc nhở nhưng trong quá trình hoạt động.
Vẫn còn chủ quan với bà Hỏa. Công an thành phố Hà Giang đã thường xuyên xuống chợ nhắc nhở.
Tuyên truyền và đề nghị các tiểu thương phải khắc phục những hạn chế của mình.
Được các đồng chí tuyên truyền thì tôi sẽ.
Thay đổi và khắc phục, không bày hàng ra hành lang nữa mà làm lại ổ điện và cái này.
Cái bình này thì cô sẽ làm khung treo đây.
Những cái thiếu sót lực lượng phòng cháy chữa cháy là nhắc nhở thì đội cơ sở cũng tuyên truyền.
Những hộ kinh doanh và cũng nhiều lần cũng lập biên bản để nhắc nhở bằng biên bản để cho các hộ kinh doanh.
Rút được kinh nghiệm và sửa chữa những việc sai của các hộ kinh doanh.
Thứ nhất là đảm bảo cho mình, nơi kinh doanh của mình và cho cả tất cả.
Hộ kinh doanh trong chợ và nâng cao được ý thức là mỗi người, mỗi một người và một hộ kinh doanh.
Là có ý thức để bảo vệ phòng cháy chữa cháy.
Buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn, cứu hộ cấp tỉnh tại chợ trung tâm thành phố Hà Giang.
Phát hiện đám cháy từ sớm, chữa cháy như thế nào, hướng dẫn người dân thoát nạn ra sao.
Sự phối hợp của các lực lượng chữa cháy có được nhuần nhuyễn hay không?
Tất cả đã được thể hiện trong buổi diễn tập này.
Đây thực sự đã trở thành buổi thực hành có ý nghĩa.
Không chỉ đối với các hộ kinh doanh mà ngay cả người dân.
Các đơn vị ban ngành trong công tác xử lý đám cháy và những việc cần làm khi xảy ra cháy. Sau cái buổi tập huấn này, chúng tôi rút được ra nhiều kinh nghiệm và học hỏi thêm được nhiều. Khi có cháy nổ xảy ra thì đầu tiên là phải thoát nạn trước, xong rồi mới kêu các lực lượng vũ trang đến hỗ trợ chạy đồ. Nếu có khả năng chạy được thì chạy đồ, còn không là an toàn tính mạng con người là trên hết.
Các chợ trên địa bàn thành phố thì cái khó khăn lớn nhất là cái diện tích của các chợ hiện nay là rất là chật hẹp.
Và đa phần là các ki ốt của người dân là rất là nhiều tài sản, hàng hóa và dễ cháy.
Do vậy là trong công tác tuyên truyền phòng cháy chữa cháy của công an thành phố chúng tôi.
Là luôn luôn là tuyên truyền bà con là phải làm sao đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Nhất là đối với những bà con tiểu thương kinh doanh các hàng hóa dễ.
Cháy tiến hành công tác kiểm tra đột xuất.
Định kỳ. Còn đối với những cái hộ tiểu thương đã được hướng dẫn tuyên truyền mà vẫn cố tình vi phạm.
Thì chúng tôi sẽ có biện pháp xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Nhằm đảm bảo công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chợ, một trong những nơi tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Nhất là khi thời tiết nắng nóng đã diễn ra như hiện nay.
Chính vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc tuyên truyền, kiểm tra và xử lý các hành vi vi phạm.
Về an toàn cháy nổ của lực lượng chức năng.
Ý thức từ mỗi tiểu thương kinh doanh và khách hàng.
Là giải pháp hữu hiệu nhất trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Hạn chế thấp nhất những sự cố có thể xảy ra.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý trong nước.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, trong tháng 5.
Cán cân thương mại của Việt Nam tiếp tục xuất siêu khoảng 2,24 tỷ usd.
Nâng tổng xuất siêu trong 5 tháng đầu năm 2023 là 9,8 tỷ đô la Mỹ.
Bộ Công Thương đánh giá trong 5 tháng đầu năm 2023, bối cảnh thế giới tiếp tục biến động phức tạp khó lường.
Nhiều nền kinh tế lớn tăng trưởng chậm, thậm chí suy thoái trong khi lạm phát vẫn ở mức cao.
Rủi ro tăng trở lại.
Nhờ những nỗ lực triển khai nhiều biện pháp đồng bộ nhằm hỗ trợ sản xuất trong nước.
Và xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường, kim ngạch xuất nhập khẩu tháng 5 phục hồi tích cực.
Tăng 5% so với tháng trước, ước đạt 55,86 tỷ đô la Mỹ nhưng giảm 12,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Một tấn vải u hồng Việt Nam, tức là vải chín sớm, vừa được nhập khẩu vào Anh.
Trở thành lô vải xuất chính ngạch đầu tiên của Việt Nam đến Anh trong năm nay.
Doanh nghiệp chuyên phân phối vải thiều và nông sản Việt Nam tại Anh cho biết năm nay công ty lần đầu tiên nhập vải u hồng.
Nhằm tận dụng lợi thế của giống vải này là chín sớm hơn vải thiều khoảng một tháng.
Để cạnh tranh với vải Mexico và Trung Quốc hiện tại có bán tại thị trường Anh.
So với sản phẩm nhập khẩu cùng loại cũng như các loại trái.
Cây nhập khẩu khác thì vải Việt Nam có giá bán khá cao tại Anh, khoảng 15 bảng một kg, tương đương với 435.000 đồng.
Giá vải cao một phần do loại quả này phải vận chuyển bằng đường hàng không với cước phí là từ 3 đến 4 bảng một kg để đảm bảo được độ tươi.
Để đảm bảo độ tươi ngon và chất lượng của trái cây Việt Nam thì toàn bộ quá trình từ lúc xuất khẩu tại vườn.
Đến khi bày bán sản phẩm tại siêu thị ở Anh chỉ kéo dài 36 giờ.
Gồm thời gian đóng gói và vận chuyển từ Việt Nam, thông quan và phân phối đến nhà bán lẻ ở Anh.
Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động Festival biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2000.
Hội chợ thương mại du lịch quốc tế diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 7 tháng 6 tại sân bóng thanh niên của thành phố Nha Trang.
Là hoạt động xúc tiến thương mại nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác, giới thiệu các tiềm năng, thế mạnh.
Nhằm quảng bá thương hiệu sản phẩm hàng hóa đặc trưng, sản phẩm được công nhận kết quả đánh giá xếp hạng OCOP.
Sản phẩm công nghiệp, nông thôn tiêu biểu và du lịch dịch vụ của các địa phương trong cả nước đến với người dân và du khách.
Hội chợ thương mại du lịch quốc tế Nha Trang 2023 với quy mô trên 380 gian hàng của hơn 210 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh tham gia.
Đây là điểm đặc biệt so với những hội chợ tương tự trước đây vì quy mô lớn hơn, số lượng doanh nghiệp và gian hàng tham gia nhiều hơn.
Các gian hàng tham gia trưng bày giới thiệu nhiều sản phẩm chất lượng đa dạng của các ngành lĩnh vực như nông lâm thủy sản và thực phẩm chế.
Biến, sản phẩm đồ gỗ, hàng thủ công mỹ nghệ, hàng công nghiệp, điện tử, điện lạnh, dệt may, thời trang, mỹ phẩm, trầm hương mỹ nghệ, ẩm thực và hàng tiêu dùng thiết yếu.
Hội chợ du lịch thương mại quốc tế kỳ này là một cái hoạt động hỗ trợ cho các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa cũng như là các tỉnh trong khu vực và trên toàn quốc.
Để kết nối cái tiêu thụ, tăng cái sản phẩm lên, tăng cầu lên và để hỗ trợ cho.
Họ phát triển sản xuất kinh doanh. Đó là một trong những cái hoạt động thiết thực và hỗ trợ cho doanh nghiệp hiện nay.
Hội chợ là cầu nối hiệu quả để doanh nghiệp mở rộng thị trường, hợp tác và đầu tư, góp phần kích thích sản xuất, người dân và du khách có cơ hội mua sắm.
Tăng cường khai thác hiệu quả thị trường trong nước, nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp, sản phẩm thương hiệu Việt Nam.
Thông qua hội chợ, nhiều doanh nghiệp cơ sở sản xuất mong muốn được hỗ trợ quảng bá nhiều hơn trên các kênh phân phối bán lẻ và sàn thương mại điện tử.
Qua những cái kỳ hội chợ như thế này, kết hợp như là Festival biển của Nha Trang năm 2023 thì sẽ được nhiều khách hàng ghé đến để ủng hộ.
Giống như là gian hàng ngày hôm nay thì cũng được ban tổ chức hỗ trợ rất là nhiệt tình để có thể trưng bày ra được rất là nhiều sản phẩm.
Trong thời buổi công nghệ 4.0 thì cái việc kinh doanh online qua các cái nền tảng là rất là quan trọng và cần thiết. Thì.
Bản thân doanh nghiệp như tôi thì cũng rất là muốn là các cái đơn vị sở ban ngành sẽ một tay giúp cho doanh nghiệp có mặt ở trên những cái sự hiện diện trên các cái trang thương mại điện tử cũng như là trên những cái phương tiện truyền thông.
Tôi mong muốn là hỗ trợ tất cả các sở ban ngành hỗ trợ tôi là việc quảng bá đưa sản phẩm tôi được giới thiệu tại các chuỗi siêu thị, tại các cửa hàng ở khắp cả nước.
Tại hội chợ còn có sự tham gia của 20 trung tâm khuyến công và.

nên việc tăng cự xử lý vi phạm đồng độ cồn thời gian qua đã khiến ý thức người dân

các lực lượng ba trăm sáu mươi ba lực lượng sát giao thông công an các quận huyện tp hcm
tổ chức tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm
đặc biệt là các hành vi vi phạm là nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông
như vi phạm đồng độ cồn

trừ năm không so sánh với năm dịch covid
trong năm tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba trên địa bàn thành phố xảy ra tám trăm ba mươi bảy vụ tai nạn giao thông
được bộ làm chết là hai trăm ba mươi bốn người bị thương
ba trăm chín mươi tám người thì so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai thì giảm hai trăm bốn mươi một vụ bằng hai mươi bảy
giảm bốn mươi tám người chết tương ứng mười bảy giảm một trăm bảy mươi bảy người bị thương bằng ba mươi một
Xử phạt vi phạm nồng độ cồn hơn 25.000 vụ, chiếm 9,6% tổng số vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông, kéo giảm số vụ tai nạn và nâng cao được ý thức chấp hành của người dân. Thượng tá Lê Mạnh Hà.

sáu mươi đồng trong đó có hai mươi năm ba trăm hai mươi một trường hợp vi phạm đồng độ cồn chiếm khoảng chín sáu
qua theo dõi về sự vi phạm về nồng độ cồn thời gian dần đây trên địa bàn thành phố hồ chí minh

Qua theo dõi về xử lý phạm về nồng độ cồn thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì đa số người điều khiển phương tiện giao thông đã chấp hành nghiêm quy định về nồng độ cồn. Ủy ban Nhân dân huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đã thống kê sơ bộ số hộ dân thiệt hại sau trận mưa lớn vừa qua gây ngập lụt nặng nề.
Nhiều tài sản bị hư hỏng.
Mưa lớn kéo dài tối ngày 4 tháng 6 đã gây ngập toàn diện trên địa bàn thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Qua thống kê sơ bộ tại thị trấn Hiệp Phước, có hơn 150 hộ dân bị ảnh hưởng của trận mưa lớn gây ngập lụt tối qua.
Trong đó có một hộ dân bị sập nhà cấp 4, một hộ dân bị sập tường.
Ngoài ra, nhiều xe máy ô tô bị chìm trong biển nước và cuốn trôi gây hư hỏng.
Một tuyến đường dài khoảng 500 mét của địa phương với kinh phí xây dựng hơn 1 tỷ đồng cũng bong tróc hoàn toàn.
Khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Còn tại xã Phước Thiện, Long Thọ cũng có 3 điểm ngập gần nửa mét.
Một số tuyến đường vỉa hè bị bốc lên trôi theo dòng nước ra giữa đường, khiến nhiều người đi xe máy té ngã.
Giao thông qua đây cũng gặp nhiều khó khăn.
Chính quyền địa phương đã chỉ đạo nhiều lực lượng tham gia dọn dẹp, thu gom rác, nạo vét cống thoát nước.
Và khắc phục các tuyến đường bị bong tróc do nước ngập, đồng thời theo dõi tình hình mưa lũ để cảnh báo sớm cho người dân.
Nhằm ứng phó kịp thời khi có tình huống khẩn cấp xảy ra.
Hôm nay, hơn 96.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu bước vào kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Với hai môn thi là ngữ văn và ngoại ngữ.
Đa số thí sinh đánh giá đề thi.
Năm nay vừa sức và phụ huynh thì cũng đồng hành cùng với con vượt qua kỳ thi quan trọng này.

Tại điểm thi trường Trung học cơ sở Võ Trường Toản, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, bố trí 23 phòng thi.
Với 552 học sinh đến từ 4 trường trung học cơ sở trên địa bàn quận 1 tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Theo quy chế tuyển sinh lớp 10 ở tp hcm, tất cả các trường hợp thí sinh có mặt tại cổng điểm thi.
Chậm quá 15 phút sau khi có hiệu lệnh tính giờ làm bài sẽ không được dự thi.
Kết thúc hai môn thi đầu tiên, các thí sinh đều ra về với tâm trạng phấn khởi.
Hầu hết các em đều cho biết đề thi khá dễ thở.
Qua ghi nhận tại các điểm thi, không có tình trạng kẹt xe, phụ huynh lưu thông đưa đón con được thuận lợi.
Tình hình an ninh trực tự tại các điểm thi được lực lượng công an đảm bảo duy trì xuyên suốt.
Bên cạnh đó, thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh mát mẻ.
Theo thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo tp.
Hồ Chí Minh trong ngày thi đầu tiên có 375 em vắng thi môn văn và 383 em vắng thi môn ngoại ngữ.
Có 5 trường hợp vi phạm quy chế thi, chủ yếu là buổi thi môn văn.
Cụ thể có hai thí sinh đi trễ, hai thí sinh vi phạm quy chế là đem điện thoại vào phòng thi.
Đã tiến hành đình chỉ thi và tịch thu điện thoại.
Chuyển an ninh kiểm tra thiết bị và xác nhận không có gửi đề thi ra ngoài.
Đã tiến hành lập biên bản đình chỉ thi theo đúng quy định.
Một trường hợp thí sinh mở tài liệu trong phòng thi đã tịch thu tài liệu và ra quyết định xử lý cảnh cáo.
Tất cả nội quy quy chế thi đã được cán bộ thi phổ biến trong buổi làm thủ tục thi.
Tuy nhiên các em vẫn vi phạm, những thí sinh này sẽ không đủ điều kiện để xét tuyển vào lớp 10.
Vào ngày mai ngày 7 tháng 6, buổi sáng thí sinh dự thi môn toán và dự thi môn chuyên tích hợp vào buổi chiều.